Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh yếu và lệch đông.
Kết hợp với dòng siết trong đới gió tây ở trên cao.
Nên trời nhiều mây, có sương mù kèm mưa nhỏ về đêm và sáng.
Ban ngày mưa giảm, trời có thể hứng nắng.
Với nhiệt độ trưa mai sẽ tăng lên ngưỡng là từ 24 đến 27 độ.
Sau đó sang ngày mùng 5, mùng 6, khu vực vẫn xuất hiện mưa nhỏ.
Nhưng nhiệt độ sẽ giảm nhẹ từ 2 đến 3 độ.
Tại khu vực phía Tây Bộ trong vòng 3 ngày tới.
Trời nhiều mây, có sương mù mưa nhỏ về đêm và sáng.
Ban ngày ít mưa, trời hửng nắng.
Do ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất sẽ ra động trong ngưỡng là 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do không khí lạnh yếu và lệch đông.
Nên mưa chỉ xảy ra vài nơi.
Trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Tại các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Sau đó vào trưa chiều trời hứng nắng.
Nhiệt độ trên cả khu vực có thể tăng lên ngưỡng.
Từ 25 đến 28 độ trong ngày mai.
Sau đó tăng nhẹ thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết các tỉnh từ Đà Nẵng vào đến Bình Thuận.
Trong những ngày giáp Tết.
Thuận lợi cho hoạt động mua sắm và đi lại của người dân.
Trời không mưa, có nắng nhẹ.
Với nhiệt độ ở mức vừa phải.
Cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Phần phía Nam có nơi cao hơn.
Với khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết nói chung là ít biến đổi.
Trời đẹp, phổ biến là có mây, tạnh ráo không mưa.
Nhiệt độ ban trưa từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6 ổn định.
Cao nhất phổ biến là 28 ba mươi một độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ.
Trời phổ biến không mưa, ngày có nắng.
Với cường độ mạnh hơn, thời tiết khá nóng bức.
Với thời điểm ban trưa, nhiệt độ sẽ từ 31 đến 34 độ.
Riêng tại một số nơi thuộc Đông Nam Bộ.
Như Đồng Nai, Tây Ninh.
Có thể đạt ngưỡng 35 độ.